Ngày 4 tháng 7, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn công tác Liên minh Nghị viện Pháp ngữ dự lễ khánh thành trạm y tế xã Xuân Nha, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Dự án có quy mô đầu tư 2 tầng 6 phòng khám bệnh và các hạng mục phụ trợ với tổng mức đầu tư hơn 3,7 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Tòng Thị Phóng ghi nhận biểu dương sự cố gắng của chính quyền địa phương và đơn vị thi công trong khắc phục khó khăn, đẩy nhanh tiến độ để sớm bàn giao công trình trạm y tế.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, xã Xuân Nha và huyện Vân Hồ cần sử dụng công trình này đúng mục đích, cần chú trọng bồi dưỡng, nâng cao tay nghề của đội ngũ y bác sĩ tại trạm y tế, qua đó bảo đảm chất lượng trong quá trình chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.